Thưa quý vị, sáng nay ngày 6 tháng 4, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã dự hội nghị công bố quy hoạch tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050 và xúc tiến đầu tư tỉnh Thừa Thiên Huế năm hai nghìn hai mươi.
Dự hội nghị còn có đồng chí Lê Hoài Trung, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Đối ngoại Trung ương, lãnh đạo các bộ ngành và tỉnh Thừa Thiên Huế.
Quyết định 1745 ngày 30 tháng 12 năm 2023 của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt quy hoạch tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050, đặt mục tiêu tổng quát đến năm 2025, Thừa Thiên Huế trở thành thành phố trực thuộc Trung ương.
Đến năm 2030 là đô thị di sản đặc trưng của Việt Nam, một trong những trung tâm lớn đặc sắc của khu vực Đông Nam Á.
Về văn hóa, du lịch và y tế chuyên sâu.
Một trong những trung tâm lớn của cả nước về khoa học và công nghệ, giáo dục và đào tạo đa ngành, đa lĩnh vực, chất lượng cao.
Trung tâm kinh tế biển mạnh của cả nước, quốc phòng an ninh được bảo đảm vững chắc, đời sống vật chất và tinh thần nhân dân được nâng cao.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đã trao giấy chứng nhận đăng ký đầu tư, quyết định chấp thuận chủ trương đầu tư đối với 11 dự án.
Có tổng số vốn gần 9.000 tỷ đồng, trao văn bản nghiên cứu cho 10 dự án với số vốn khoảng 120.000 tỷ đồng.
Trong các lĩnh vực hạ tầng, du lịch, cơ khí, năng lượng, logistics, nhà ở, giáo dục, y tế, dữ liệu số.
Trao quyết định phê duyệt quy hoạch tỉnh Thừa Thiên Huế thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đề nghị tỉnh phát huy tiềm năng, cơ hội, lợi thế riêng có.
Phát triển Thừa Thiên Huế trở thành đô thị có bản sắc, thông minh, thích ứng, xanh, sạch, đẹp, an toàn và bền vững.
Thủ tướng tin tưởng tỉnh Thừa Thiên Huế sẽ sớm là thành phố trực thuộc Trung ương, trở thành đô thị di sản đặc trưng của Việt Nam.
Trung tâm kinh tế biển mạnh, trung tâm lớn của cả nước về khoa học công nghệ, giáo dục và đào tạo.
Đời sống vật chất và tinh thần của người dân đạt mức cao.
Đóng góp tích cực vào phát triển kinh tế xã hội vùng duyên hải Trung Bộ và cả nước.